Để đối phó với dịch bệnh COVID-19 trong giai đoạn mới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các doanh nghiệp tạm dừng tổ chức xuất cảnh cho người lao động đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu Cục Quản lý Lao động ngoài nước chỉ đạo các doanh nghiệp tạm dừng tổ chức xuất cảnh cho người lao động đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Bên cạnh đó, Ban Quản lý Lao động Việt Nam ở ngoài nước cần tuyên truyền vận động người lao động Việt Nam yên tâm ở lại và chấp hành quy định của nước sở tại về phòng chống dịch COVID-19, không di chuyển, không đến các địa bàn có dịch COVID-19, tăng cường công tác quản lý, nắm bắt tình hình, bảo đảm quyền lợi của người lao động trong trường hợp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.